Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương. Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung.
Ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đồng

tại phiên họp các đại biểu đã chỉ rõ những tồn tại và trách nhiệm cụ thể của các bộ ngành địa phương
Và lực lượng Việt Nam thì các báo cáo đồng chí thì đối với những cái đơn vị đã quyết có khả năng thực hiện cơ quan về chính đã có hệ thống, trong đó 11 đơn vị đảm bảo an ninh ngân hàng địa phương cần chỉ đạo đơn vị thường xuyên cập nhật và triển khai thực hiện. Tiến độ. Hiện nay còn nhiều nội dung, nhiệm vụ người dân quan tâm cần được các bộ ngành giải quyết như tình trạng sim rác, tài khoản ảo dẫn đến hoạt động tín dụng đen, dữ liệu sổ sức khỏe điện tử, đất đai ngân hàng. Tại phiên họp, các đại biểu đã chỉ rõ những tồn tại và trách nhiệm cụ thể của các bộ ngành địa phương trong thực hiện chậm, muộn, chưa hiệu quả một số nhiệm vụ trong triển khai đề án 06. Và thư ký tổ công tác vướng mắc của thành phố Hà Nội trong quá trình triển.
Cụ thể, về pháp lý, còn 735 thủ tục hành chính chưa được thực thi theo 19 nghị quyết của Chính phủ.
Nhiệm vụ ban hành hướng dẫn về lưu trữ điện tử dưới dạng văn bản quy phạm pháp luật.
Xây dựng nghị định quy định danh mục cơ sở dữ liệu quốc gia, xây dựng, cập nhật, duy trì và khai thác.
Sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia theo trình tự, thủ tục rút gọn, chưa hoàn thành.
Về hạ tầng công nghệ thông tin, hiện có 19 trên 31 đơn vị có hệ thống, 12 đơn vị chưa triển khai hệ thống.
Có tỉnh còn chưa hoàn thành triển khai hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Trên cơ sở hợp nhất cổng dịch vụ công và hệ thống một cửa điện tử.
Đến nay, vẫn còn 18 trên 28 dịch vụ công thiết yếu chưa được một số bộ ban ngành hoàn thành cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện 233 nhiệm vụ.
Đặc biệt, tìm giải pháp sớm khắc phục những nhiệm vụ còn chậm, muộn.
Nhấn mạnh vai trò, tầm quan trọng của pháp lý phục vụ trung tâm dữ liệu quốc gia, luật giao dịch điện tử.
Nghị định quy định hai nhóm thủ tục hành chính liên thông, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ các bộ ngành có liên quan cần phối hợp chặt chẽ để hoàn thiện trong thời gian sớm nhất. Trung tâm dữ liệu vô cùng quan trọng của quốc gia để điều hành thì nó lại là cái tổng hợp chung. Mà càng nhiều dữ liệu thì cái trung tâm dữ liệu quốc gia càng chính xác và càng gần gũi, càng phục vụ cho cái điều hành của chính phủ một cái thuận lợi nhất. Trên cơ sở là các bộ ngành thôi, bộ ngành nào là có sự cơ sở dữ liệu cái việc đó, nhưng cái kết nối để thành trung tâm dữ liệu quốc gia là cái dùng chung này. Và trên cơ sở đó thì nếu không có dữ liệu không thể có cái chuyển đổi số được, và không thể có cải cách hành chính, mà cái dữ liệu này không được cập nhật.
Đúng đủ sạch sống thì dữ liệu nó không sống được, nó coi dữ liệu chết. Đối với việc thúc đẩy dịch vụ công, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục tái cấu trúc quy trình các thủ tục hành chính.
Dịch vụ công đang được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia và hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ.
đồn đốc các bộ ngành địa phương
Đôn đốc các bộ ngành tiếp tục thực hiện các dịch vụ công liên thông trong 53 dịch vụ công thiết yếu để tạo tiện ích nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Cùng với đó, sửa đổi, bổ sung một số thông tư quy định thu phí, lệ phí của Bộ Tài chính để khuyến khích người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng giao nhiệm vụ và thời gian hoàn thành cụ thể cho các thành viên tổ công tác triển khai đề án 06 của các bộ ngành.
Trên tinh thần gấp rút, khẩn trương, một số nhiệm vụ phấn đấu hoàn thành ngay trong tháng 9.
Sáng nay tại tỉnh Bắc Ninh, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội phối hợp với Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh và Bộ Giao thông Vận tải tổ chức tọa đàm về dự án luật trật tự.
An toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ. Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương dự và phát biểu chỉ đạo.
Chủ trì tọa đàm có các đồng chí Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương ghi nhận sự chủ động sáng tạo của Ủy ban Quốc phòng An ninh tỉnh Bắc Ninh, Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải trong tổ chức tọa đàm trước khi Chính phủ trình hai dự án luật lên Quốc hội.
Thể hiện tinh thần chủ động chuẩn bị từ sớm từ xa trong công tác xây dựng luật, đồng thời gợi ý các đại biểu nghiên cứu cho ý kiến.
Trao đổi và làm rõ về việc thể chế hóa quan điểm đường lối của Đảng có liên quan đến lĩnh vực bảo đảm an toàn giao thông đường bộ.
Làm rõ sự cần thiết phải tách luật giao thông đường bộ hiện hành thành dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ.
Sự phù hợp của nội dung chính sách với đường lối chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước, tính thống nhất trong hệ thống pháp luật và tính khả thi.
Nhất là những nội dung cụ thể giữa hai dự thảo luật, về tên gọi, phạm vi điều chỉnh của từng dự thảo luật, kỹ thuật lập pháp, nội dung, bố cục, tính rõ ràng, cụ thể logic của từng dự thảo luật.
Cho ý kiến về hai dự án luật, các đại biểu nhận định trước tình hình tai nạn giao thông đường bộ lớn trong thời gian qua.
Yêu cầu đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ và phát triển đường bộ.
Việc tách luật giao thông đường bộ ra thành hai luật là rất cần thiết, qua đó phân định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước đối với vấn đề này.
Tuy nhiên, các ban soạn thảo cần xây dựng một phụ lục để thể chế hóa các nghị quyết, quan điểm của Đảng có liên quan.
Rà soát kỹ để tránh chồng chéo, trùng lắp về phạm vi điều chỉnh, nội dung giữa hai dự thảo luật.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng thay mặt hai ban soạn thảo tiếp thu, làm rõ một số nội dung đại biểu quan tâm.
Tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện các dự thảo luật đạt chất lượng tốt nhất trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một trong những dự án luật quan trọng.
Do Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo. Luật được xây dựng nhằm tạo cơ sở pháp lý để sắp xếp kiện toàn lại ba lực lượng sẵn có.
Gồm bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách thành một lực lượng thống nhất với chức năng nhiệm vụ tập trung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Có nhiều ý kiến cử tri đồng tình mong muốn luật sớm được thông qua ban hành và đi vào cuộc sống.
Để từ đó áp dụng vào thực tiễn những quy định cụ thể về chế độ, chính sách tương xứng với tính chất công việc.
và những đóng góp mà lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã và đang thực hiện.
Trong lúc tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tổ tự quản 5 trong 1 thôn Thăng Tân, xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã phát hiện ba thanh niên khả nghi đi trên xe máy vào hướng rừng tràm.
Bốn thành viên tổ tự quản, một mặt theo dõi các đối tượng, một mặt liên lạc thông báo với công an để tổ chức vây bắt các đối tượng.
Rất kịp thời, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ. Khám xét nhanh, phát hiện các đối tượng tàng trữ hai khẩu súng, 22 viên đạn, 7 gói chứa chất bột màu.

Do trực tuần tra với lực lượng công an, quá trình làm việc thì cũng có nhiều khó khăn, ví dụ như là thiếu về công cụ hỗ trợ, địa điểm trực.
Nhưng các đồng chí vẫn cố gắng sắp xếp được công việc và vượt qua một số khó khăn như vậy để hỗ trợ lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Trên toàn quốc, hiện có hơn 300.000 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Với tinh thần trách nhiệm là cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy trong bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Tình hình an ninh trật tự của mỗi bản làng, thôn xóm được giữ yên từ đóng góp của những con người thầm lặng.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được nghiên cứu xây dựng sẽ là hành lang pháp lý quan trọng để kiện toàn, thống nhất và có cơ chế chính sách phù hợp, ghi nhận và khích lệ sự tham gia của quần chúng nhân dân vào công tác bảo đảm an ninh trật tự. Trên.

tình hình an ninh trực tự của mỗi bản làng thống nhất và có cơ chế chính sách phù hợp
Hồ Chí Minh thể hiện trong bản tuyên ngôn độc lập về quyền con người, quyền dân tộc, khát vọng và tinh thần đấu tranh kiên cường để giữ vững nền độc lập tự do vẫn trường tồn cùng lịch sử.
Độc lập, tự do, hạnh phúc không chỉ là khát vọng mà còn là hệ giá trị vô giá trong thời đại Hồ Chí Minh.
Không có gì quý hơn độc lập, tự do.
Bản tuyên ngôn độc lập do Chủ tịch Hồ Chí Minh soạn thảo chỉ với 1.120 từ.
Tiếp cận quyền dân tộc từ quyền con người, đã nâng quyền con người thành quyền dân tộc.
Dân tộc độc lập là điều kiện tiên quyết để bảo đảm quyền con người.
Và ngược lại, thực hiện tốt quyền con người chính là phát huy những giá trị cao cả và ý nghĩa của độc lập dân tộc. Ba cái chữ độc lập, tự do, hạnh phúc ấy là nó hòa quyện cái quyền cơ bản của dân tộc, đó là độc lập, đúng không? Thế rồi đến quyền tự do, hạnh phúc của
của đồng bào, tức là quyền con người. Thế thì cái quyền con người và quyền dân tộc như tôi đã nhấn mạnh là hòa quyện, là một, là thống nhất và không thể tách rời ra được. Chủ tịch Hồ Chí Minh còn lập luận rất là chắc chắn cái giá trị không thể chối bỏ của cái nền độc lập đó.
Đấy là cái quyền được sống trong tự do, độc lập, quyền mưu cầu hạnh phúc như là một giá trị phổ quát.
Đã được tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của cách mạng Pháp, bản tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ trước đó thừa nhận và toàn nhân loại thừa nhận.
Độc lập, tự do và hạnh phúc, cùng khát vọng phát triển đất nước phồn vinh.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh khắc họa rõ nét trong từng lời, từng chữ bản tuyên ngôn độc lập.
Tinh thần của bản văn kiện lịch sử đó cũng là lời cổ vũ, hiệu triệu triệu trái tim Việt Nam.
Cùng bước qua dặm dài lịch sử hai cuộc kháng chiến vĩ đại, công cuộc đổi mới.
Và dựng xây đất nước hôm nay.
đại hội mười ba của đảng đã đặt ra mục tiêu khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc
Mục tiêu, khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc. Một lần nữa, khát vọng đưa dân tộc Việt Nam phải bứt phá vươn lên, cất cánh.
Được cụ thể hóa từ bản tuyên ngôn độc lập, từ lời Bác thiêng liêng.
Đó là mục tiêu không chỉ cho nhiệm kỳ 2021-2025 mà hướng đến năm 2045.
Thời khắc Việt Nam kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Việt Nam trở thành một nước có trình độ phát triển cao.
Nhân dân được hạnh phúc.
Đây chính là cái lúc mà chúng ta lại trở lại cái khát vọng mà dân tộc Việt Nam đã có từ lâu.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói tới ngay sau khi chúng ta giành được độc lập.
Cái khát vọng ở đây đấy là đến một cái lúc mà chúng ta phải khẳng định rằng dân tộc Việt Nam hoàn toàn xứng đáng.
Là một dân tộc đứng trong hàng ngũ những dân tộc tiên phong.
Hay nói cách khác thì chúng ta phải trở thành những nước phát triển hàng đầu thế giới.
Và trong suốt quá trình lãnh đạo cách mạng từ đó cho đến nay thì Đảng ta vẫn kiên trì cái mục tiêu đó.
Làm sao cho nước ta hiện nay độc lập, vững chắc, bền vững, nhưng đồng thời nhân dân phải được cuộc sống sung sướng, hạnh phúc.
Đấy, cho nên bây giờ chúng ta đang phấn đấu để xây dựng nước ta trở thành nước hùng cường, phồn vinh và hạnh phúc.
Đấy chính là ý giá trị thời đại của tương đối.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Lời thề thiêng liêng được Chủ tịch Hồ Chí Minh nhấn mạnh trong bản tuyên ngôn độc lập đã và đang trường tồn cùng lịch sử.
Năm trôi qua, giá trị dân tộc và thời đại của bản tuyên ngôn lịch sử với mục tiêu độc lập, tự do và hạnh phúc không chỉ là khát vọng.
Mà trở nên hiện hữu trong đời sống của nhân.